Tại lễ ra mắt bản đồ số Việt Nam VMAP và hệ thống kết nối thông tin nhân đạo ai nhân đạo.
Sáng nay, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã biểu dương nhiều bạn trẻ hoàn toàn tự nguyện, hết lòng tham gia.
Hệ tri thức Việt số hóa để chia sẻ tri thức, kết nối cộng đồng, cổ vũ sáng tạo.
VMEP Ai Nhân đạo là hai dự án tiên phong của đề án hệ tri thức Việt số hóa.
Và đã đạt được một số kết quả quan trọng trong giai đoạn.
Một trong những nền tảng dữ liệu cơ bản nhất của mỗi quốc gia chính là bản đồ và lớp dữ liệu địa chỉ.
Để chủ động trong quản lý nguồn dữ liệu, đồng thời đáp ứng nhu cầu tìm kiếm thông tin, địa chỉ.
Việt Nam cần xây dựng một bản đồ trực tuyến của riêng mình.
Đến nay, VMap đang có hơn 23,4 triệu dữ liệu địa chỉ trên cả nước.
Với nhiều tính năng như tìm kiếm địa chỉ, chỉ đường theo một hướng đi hữu ích nhất cho người dùng.